Tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã gặp mặt đoàn đại biểu cháu ngoan Bác Hồ tỉnh Nghệ An.
Nhân dịp Đại hội Cháu ngoan Bắc Hồ toàn tỉnh lần thứ 12.
Bày tỏ niềm vui, xúc động trước thành tích học tập rèn luyện của các cháu học sinh.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh mong muốn các cháu thực hiện tốt 5 điều Bác Hồ dạy.
Dám ước mơ, dám sáng tạo và luôn thích ứng chủ động.
Phó Chủ tịch nước yêu cầu Nghệ An quan tâm chăm lo vào công tác giáo dục, bảo vệ trẻ em.
Tạo điều kiện tốt nhất để các em phấn đấu vươn lên, góp phần quan trọng phát triển đất nước.